Các địa phương đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng để nhanh chóng đạt được độ bao phủ mũi một cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng.
Và trả mũi hai cho những người đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là hơn 123,3 triệu liều, trong đó có gần 69 triệu liều mũi 1 và hơn 54 triệu liều mũi 2.
Về triển khai tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, Bộ Y tế cho biết đã có 55 tỉnh thành phố đang triển khai tiêm được 6 triệu liều.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 55,7% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 12,2% dân số từ 12 tới 17 tuổi.
Thưa quý vị, Hà Nội phân các tầng điều trị F0 với tầng 1 là tuyến y tế cơ sở, trạm y tế lưu động và tại nhà.
Tầng 2 gồm 19 bệnh viện đa khoa cấp huyện do thành phố phụ trách.
Tầng 3 là các bệnh viện tuyến thành phố hạng 1 và tuyến trung ương.
Hiện đại đa số bệnh nhân covid mười chín ở thành phố.
Hà Nội không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên thì những ngày gần đây đã xảy ra tình trạng là người dân đã tự test nhanh dương tính.
Và tự di chuyển tới cơ sở điều trị tầng 2, tầng 3 thay vì thông báo với chính quyền địa phương.
Bệnh viện Thanh Nhàn, thành phố Hà Nội, để ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Ngay từ ngoài cổng đã có đường phân luồng riêng cho bệnh nhân có biểu hiện ho sốt.
Sau khi khai báo y tế, làm test nhanh, nếu âm tính sẽ vào khu vực khám ho sốt thông thường.
Dương tính, người bệnh sẽ được di chuyển vào phòng khám có yếu tố dịch tễ và chờ xét nghiệm PCR.
Tuy nhiên, những ngày gần đây xảy ra tình trạng người dân tự test nhanh dương tính.
và đến thẳng bệnh viện, dẫn tới nhiều nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Có những ngày thì của chúng tôi khoảng trên 20 bệnh nhân là tự làm test nhanh.
Và cũng biết được bệnh viện Thanh Nhàn là tiếp nhận những trường hợp mà bệnh nhân sẽ tự đến.
Do vậy là bệnh nhân đã tự đến phòng khám của chúng tôi.
Và phải chờ đợi thì buộc chúng tôi phải tiếp nhận và làm kết quả PCR.
Thì gây ra cái tình trạng quá tải cho bệnh viện.
Thời gian chờ đợi của bệnh nhân rất là lâu và không có chỗ để chờ đợi.
Thì gây ra cái vấn đề nguy cơ lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly của chúng tôi.
Theo bác sĩ Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên phòng chống dịch COVID-19 Bệnh viện Thanh Nhàn.
Việc tự ý đi đến bệnh viện điều trị covid có thể làm dịch bệnh lây lan rộng.
Trong khi hàng ngày số ca mắc vẫn gia tăng.
Người dân cần chấp hành khai báo y tế.
Cũng như sự kiểm soát sát sao của chính quyền cơ sở.
Với cái khuyến cáo của chúng tôi thì bệnh nhân ở cái phân tầng 1 thì có thể được điều trị tại nhà.
Theo quy định của Ủy ban nhân dân thành phố cũng như Sở Y tế và nữa là có thể thu dung.
Hiện tại thì chúng tôi cũng có một số những cái bệnh nhân mà có mong muốn là ở tầng 1 được vào bệnh viện để điều trị.
Cái đấy là một cái gánh nặng rất là lớn đối với ngành y tế.
Bởi vì cái số giường mà điều trị cho bệnh nhân tầng 1.
Thì sẽ mất đi cái cơ hội cho.
Bệnh nhân tầng 3 là những bệnh nhân mà có cơ hội mà có thể cứu sống được.
Thì cái số giường nó bị giảm đi thì chúng tôi cũng không thể nhận thêm được những cái bệnh nhân tầng 3.
Theo các bác sĩ, người dân khi có biểu hiện ho sốt, test nhanh dương tính.
Cần phải khai báo với trung tâm y tế xã phường đến lấy mẫu.
Cần liên hệ chặt chẽ với y tế phường xem có triệu chứng gì, có chuyển nặng không.
Cán bộ y tế cơ sở sẽ phân tầng để chuyển bệnh nhân đến các đơn vị thu dung.
Tránh gây quá tải cho bệnh viện.
Thưa quý vị, thành phố xây dựng kịch bản ứng phó 10.000, 40.000 và 100.000 ca nhiễm.
Đồng thời đã có hướng dẫn cho f không thể nhẹ và không triệu chứng điều trị tại nhà.
Với những trường hợp đủ điều kiện.
Vì vậy, theo các chuyên gia, hiện dịch COVID-19 còn nhiều diễn biến phức tạp và sẽ kéo dài.
Bên cạnh việc đẩy mạnh tăng tỷ lệ bao phủ vaccine, ý thức phòng dịch của người dân.
Đóng vai trò rất quan trọng trong việc ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 9 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bắt giữ đối tượng Trần Thanh Hải, 32 tuổi, trú tại xã Kim Long, huyện Châu Đức.
Để điều tra về hành vi giết người, cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Nạn nhân vụ án là một thiếu nữ 17 tuổi trú tại huyện Châu Đức.
Nguyên nhân vụ án trên là do mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai từ trước với gia đình nạn nhân.
Trước đó vào cuối năm 2020, Hải đã chém chị Minh, 40 tuổi, là chị họ của nạn nhân.
Gây thương tích 7.
Tại phiên tòa phúc thẩm vào ngày 19 tháng 10 năm 2021, Hải bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuyên phạt 9 tháng tù.
Tuy nhiên trong thời gian chờ thi hành án, Hải tiếp tục gây án.
Cụ thể là vào 22 h đêm ngày 7 tháng 12, nạn nhân cùng chị Minh, anh Bình 32 tuổi và một bé gái 14 tuổi.
Đến gọi Hải ra nói chuyện.
Tại đây giữa nhóm của chị Minh và Hải xảy ra mâu thuẫn.
Hải vào nhà lấy hai con dao đuổi đánh Bình nhưng Bình chạy thoát.
Đối tượng này quay lại chém nhiều nhát vào người chị Minh.
Nạn nhân đến căn ngăn cũng bị Hải đâm nhiều nhát vào người.
Khi Bình đến giải cứu chị Minh đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Còn Hải đổ xăng đốt xe máy và kéo nạn nhân vào ngọn lửa đang cháy.
Sau đó, đối tượng kéo thi thể nạn nhân đặt ở một giếng hoang và ngồi trốn ở đây trước khi cơ ra cơ quan đầu thú.
Liên quan đến vụ giàn cảnh cướp giật gần 1 tỷ đồng tại ngân hàng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Buôn Ma Thuột tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh tạm giam 4 tháng đối với 6 bị can để điều tra về tội cướp giật tài sản.
Đối tượng bị khởi tố gồm Trần Thế Anh, Nguyễn Thị Thanh Dung, Nguyễn Văn Hùng.
Vương Văn Quân, Văn Ngọc Thành Đạt và Phan Thị Vực.
Theo kết quả điều tra, do bị nợ xấu không vay được tiền từ ngân hàng nên chị Dương Thị Giang.
Trú tại huyện Mờ Rắc đã nhờ Thế Anh đứng tên chủ sở hữu một lô đất để làm thủ tục vay 1 tỷ đồng tại ngân hàng.
Sau khi vay được sẽ trả tiền công 60 triệu đồng.
Sau đó cả nhóm đã bàn bạc sẽ dàn dựng cảnh gặp Thế Anh đòi nợ.
Tạo tình huống lộn xộn để cướp giật số tiền của chị Giang.
Đến chiều ngày 30 tháng mười một, khi chị Giang cầm tiền bước ra cửa ngân hàng.
Thì bị nhóm đối tượng này áp sát giàn cảnh cướp giật lấy 940 triệu đồng.
Sau hơn 12 giờ tích cực điều tra, bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đến sáng ngày 1 tháng 12.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ và bắt được 6 đối tượng nói trên.
Kính chào quý vị và các bạn.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Thứ năm ngày 9 tháng 12. Thưa quý vị, trong buổi làm việc với Bộ Y tế và các bộ ngành về rà soát công tác phòng chống dịch COVID-19.
Liên quan đến người Việt Nam ở nước ngoài, người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Vào chiều qua ngày 8 tháng 12, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế phải ban hành hướng dẫn mới về việc cách ly.
Theo dõi sức khỏe đối với người nhập cảnh vào Việt Nam chậm nhất trước ngày 15 tháng 12.
Trên tinh thần tương tự như đối với người từ vùng dịch đến các địa phương khác ở trong nước.
Cụ thể, đối với người nhập cảnh đã tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín có kết quả xét nghiệm âm tính.
Chỉ tự cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà với thời gian đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Đối với người chưa tiêm vaccine phải có cơ sở cách ly trong nước với thời gian điều kiện tốt nhất và tổ chức tiêm vaccine.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải, ngành hàng không và các bộ ngành liên quan xúc tiến công tác chuẩn bị mở lại các đường bay thương mại quốc tế.
Có quy trình để người Việt Nam ở nước ngoài đặt chỗ.
Hiện Cục Hàng không đã kết nối với hệ thống hộ chiếu vaccine của các nước để đảm bảo tất cả những người đặt mua vé của các hãng hàng không Việt Nam đều đã được tiêm đủ vaccine.
Những người chưa tiêm vaccine chỉ được mua vé sau khi đã đăng ký và có địa chỉ cách ly cụ thể trong nước.
Theo Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú, ngành ngân hàng bảo đảm cung ứng đủ tiền mặt cho nhu cầu của nền kinh tế trong dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Năm 2021, tình hình dịch COVID-19 đã tác động sâu rộng đến mọi mặt kinh tế xã hội, trong đó ảnh hưởng lớn đến điều hòa, điều chuyển cung ứng tiền mặt ra lưu thông, an toàn kho quỹ.
Song thời gian qua, ngành ngân hàng cung ứng đủ tiền mặt cho nền kinh tế, cơ cấu mệnh giá đồng tiền tương đối đáp ứng được nhu cầu thanh toán thực tế.
Từ nay đến cuối năm, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng cần tiếp tục đổi mới cơ chế quản lý tiền mặt trong toàn ngành, rà soát, chỉnh sửa, bổ sung các quy định quy chế.
Liên quan đến vấn đề quản lý kho quỹ, tiền mặt cho phù hợp với thực tiễn hơn và nghiên cứu ứng dụng công nghệ thông tin hiện đại vào lĩnh vực này.
Cùng với đó, Ngân hàng Nhà nước tăng cường thanh tra giám sát, kiểm tra đối với tất cả các tổ chức tín dụng.
Đưa nội dung thanh tra về an toàn kho quỹ, chấp hành quy định về quản lý tiền mặt, kho quỹ là nội dung thường xuyên.
Các tổ chức tín dụng tự kiểm tra, giám sát thường xuyên, chặt chẽ hơn các chi nhánh, phòng giao dịch để tránh những rủi ro có thể xảy ra.
Cùng với đó, trang bị đầy đủ cơ sở vật chất, phương tiện vận chuyển phục vụ cho việc đảm bảo an toàn lĩnh vực kho quỹ.
Theo Sở Kế hoạch Đầu tư tỉnh Đồng Nai, đến cuối tháng 11, các cơ quan chức năng đã giải ngân nguồn vốn hơn 899 tỷ đồng.
Đạt hơn 19% trong tổng số vốn hơn
6 ngàn tỷ đồng bố trí cho dự án thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ tái định cư sân bay Long Thành trong năm 2021.
Việc tỷ lệ giải ngân nguồn vốn được bố trí cho dự án trong năm 2021 còn đạt thấp là do trong năm các đơn vị liên quan phải tập trung giải ngân nguồn vốn kéo dài các năm trước chuyển sang gần 11.000 tỷ đồng.
Vì vậy, Đồng Nai phải ưu tiên giải ngân nguồn vốn kéo dài này.
Đến nay, các đơn vị liên quan đã giải ngân được hơn 5.000 tỷ đồng từ nguồn vốn kéo dài các năm trước chuyển sang năm 2021.
Ngoài ra do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên việc tổ chức việc họp dân, công bố, niêm yết công khai phương án bồi thường gặp nhiều khó khăn cũng ảnh hưởng đến tiến độ giải ngân nguồn vốn.
Bản tin tiếp tục với những thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Thân Thị Yến Hằng Nga, sinh năm 1972, trú ở xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, đã bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Công an thị xã Duy Tiên nhận được đơn trình báo của một số người dân trên địa bàn thị xã Duy Tiên và huyện Lý Nhân bị một đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng cách kêu gọi tham gia đầu tư dự án an sinh xã hội, xử lý tiền di sản chiến tranh và cho tiền từ thiện có lợi nhuận cao.
Tuy nhiên, sau khi chuyển tiền, đối tượng đã không thực hiện đúng cam kết và cắt liên lạc.
Qua đấu tranh, Nga khai nhận do cần tiền để kinh doanh buôn bán tiền ngoại tệ nên.
Đã tự nghĩ ra dự án an sinh xã hội xử lý tiền di sản chiến tranh và cho tiền từ thiện để kêu gọi người dân tham gia đóng góp.
Từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 4 năm 2021, Nga đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 70 bị hại trên địa bàn các tỉnh Hà Nam, Hưng Yên, Hòa Bình và thành phố Hà Nội với tổng số tiền trên 2,6 tỷ đồng.
Càng gần đến Tết Nguyên đán thì tình trạng buôn lậu, sản xuất, kinh doanh hàng gian, hàng giả, hàng kém chất lượng và không rõ nguồn gốc có chiều hướng gia tăng trở lại.
Trước thực trạng đó, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã tăng cường đấu tranh bắt giữ.
Vào khoảng 9 giờ 15 phút ngày 8 tháng 12, tại khu vực ấp Trung Bắc Hưng, xã Nhơn Hưng, huyện Tịnh Biên, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 64C 07186 do tài xế Trần Trung Dũng, sinh năm 1985, trú tại xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước điều khiển, có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có chở 2.800.
Lít cồn tinh luyện, 1.440 võng dù mùng, 200 máy điện đưa võng và 130 thùng trái cây sấy khô, tổng trị giá hàng hóa khoảng 300 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Dũng không xuất trình được hóa đơn hợp pháp để chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Tổ công tác bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tang vật để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Tại thành phố Châu Đốc, khoảng 2 giờ sáng ngày.
trong lúc tuần trắng
Mười hai, trong lúc tuần tra kiểm soát, khi đến khu vực phường Vĩnh Mỹ, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt quả tang.
Quách Đăng Phương, sinh năm 1972, trú tại thành phố Châu Đốc, điều khiển xe mô tô 67B1 26319, vận chuyển 910 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó, khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, tại khu vực thuộc xã Vĩnh Châu, thành phố Châu Đốc, lực lượng liên ngành đã phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn, tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Lợi dụng đêm tối.
Đối tượng bỏ lại phương tiện và 1.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu tẩu thoát.
Hiện tại đang là tháng cao điểm trấn áp tội phạm, phòng chống buôn lậu và gian lận thương mại trên biển.
Năm nay tình hình dịch bệnh Covid-19 cũng diễn biến phức tạp, tình hình hàng hóa sản xuất phục vụ Tết trầm lắng, hàng hóa nhập khẩu chính ngạch cũng bớt sôi động.
Vì vậy, dự báo hàng lậu sẽ có nhiều diễn biến phức tạp và cách thức hoạt động của các đối tượng tội phạm này cũng ngày càng tinh vi.
Với số lượng hàng hóa vận chuyển đa dạng hơn, hành động cũng liều lĩnh hơn, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Trên các tuyến Vịnh Bắc Bộ, hàng hóa đã bắt đầu tấp nập.
Để đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống tội phạm và vi phạm trên biển.
Cảnh sát biển Việt Nam đã tổ chức tuần tra, kiểm soát chặt chẽ các khu vực biển, tuyến trọng điểm.
Trong những tháng cuối năm thì những mặt hàng chủ yếu như xăng dầu, rồi là thuốc lá.
Thì những cái mặt hàng đó thì nó sẽ có cái chiều hướng gọi là phát triển vào những cái tháng cuối năm thì nhiều hơn so với.
những tháng bình thường trong năm.
Nhiệm vụ trọng tâm của đợt ra quân cao điểm năm nay, ngoài đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Cảnh sát biển Việt Nam xác định tiếp tục tăng cường công tác thu thập tin tức, nắm chắc tình hình.
Bởi do dịch bệnh diễn biến phức tạp nên nhiều dự báo nhiều đối tượng buôn lậu sẽ gia tăng hoạt động gom hàng sớm nhằm phục vụ nhu cầu trong nước.
Ngoài các mặt hàng như than cám, xăng dầu thì những mặt hàng thiết yếu như thực phẩm gồm thịt lợn, da cầm.
Cũng sẽ được các đối tượng đẩy mạnh vận chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam.
Tốt công tác nắm tình hình, rồi là phối hợp với các lực lượng chức năng. Mặc dù là các đối tượng tinh vi nhưng mà chúng ta cũng phải sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để đối phó, để ngăn chặn thực hiện các đối tượng thực hiện cái hành vi buôn bán vận chuyển về cái hàng hóa. Trước bối cảnh dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Và khó kiểm soát thì các đối tượng buôn lậu, gian lận thương mại vẫn triệt để lợi dụng để tiến hành các hoạt động vi phạm pháp luật của mình.
Ví dụ như ngoài các mặt hàng truyền thống như mọi năm.
Thì năm nay, đặc biệt là trong thời điểm có dịch bệnh.
Các đối tượng sẽ tăng cường buôn bán, vận chuyển trái phép các mặt hàng y tế liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Mặt khác, do dịch bệnh Covid-19.
Phức tạp nên việc trao đổi, vận chuyển sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Các đối tượng sẽ triệt để lợi dụng việc sử dụng các phương tiện công nghệ thông tin để trao đổi hàng hóa.
Liên lạc phương thức giao nhận hàng.
Gây rất nhiều khó khăn cho công tác phát hiện, đấu tranh xử lý của lực lượng cảnh sát biển.
Cũng như các lực lượng chức năng khác.
Chỉ trong mấy ngày đầu gia quân của đợt cao điểm.
Lực lượng cảnh sát biển đã phá thành công nhiều vụ buôn lậu.
Tổng giá trị tài sản lên đến hàng tỷ đồng.
Kết quả này đã góp phần duy trì trật tự an toàn, sự bình yên trên các vùng biển.
Góp phần ổn định giá cả thị trường và đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng.
Trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.